Trước tình trạng các vụ vi phạm luật lâm nghiệp có chiều hướng gia tăng trong thời gian vừa qua.
Ubnd tỉnh Lâm Đồng đã chỉ đạo các ngành chức năng, các địa phương thực hiện đợt cao điểm ra quân kiểm tra.
Truy quét tại các khu vực trọng điểm có nguy cơ phá rừng để lấy gỗ.
Lấn chiếm đất lâm nghiệp trái phép và kịp thời xử lý, ngăn chặn.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã chỉ đạo ngành nông nghiệp và phát triển nông thôn tỉnh.
Tổ chức ngay các đợt gia quân trong toàn lực lượng kiểm lâm trên phạm vi toàn tỉnh.
Để tuần tra hỗ trợ các đơn vị chủ rừng tổ chức thực hiện đợt cao điểm kiểm tra.
Truy quét tại các khu vực trọng điểm có nguy cơ phá rừng, khai thác gỗ.
Lấn chiếm sang nhượng đất lâm nghiệp trái pháp luật để có biện pháp ngăn chặn xử lý kịp thời.
Đồng thời, các lực lượng chức năng tiếp tục quản lý các cơ sở kinh doanh chế biến gỗ theo đúng quy định.
Tăng cường kiểm tra giám sát việc giải tỏa, trồng lại rừng trên diện tích rừng bị phá.
Kiên quyết không để đối tượng vi phạm sử dụng sang nhượng diện tích đất do phá rừng, lấn chiếm đất lâm nghiệp.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng yêu cầu Chủ tịch Ủy ban nhân dân 10 huyện và hai thành phố Đà Lạt, Bảo Lộc.
Tập trung thực hiện các biện pháp quyết liệt trong công tác chỉ đạo các cơ quan chức năng địa phương.
Đơn vị chủ rừng và ubnd cấp xã thực hiện đợt cao điểm gia quân kiểm tra kịp thời phát hiện.
Ngăn chặn và xử lý các hành vi vi phạm pháp luật về quản lý và bảo vệ rừng.
Ngành chức năng kiên quyết không để xảy ra tình trạng vi phạm.
Giả soát tổ chức giải tỏa toàn bộ diện tích rừng bị phá.
Đất lâm nghiệp bị lấn chiếm để tập trung trồng lại rừng trong mùa mưa hai nghìn hai mươi.